Thưa quý vị, những ngày qua thì mưa to trên diện rộng đã gây ngập úng ở nhiều vùng trũng thấp.
Và sạt lở một số tuyến đường khu vực miền núi trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Sau khi nước lũ rút thì chính quyền và nhân dân địa phương đã khẩn trương huy động lực lượng.
Phương tiện, khắc phục hậu quả, dọn dẹp vệ sinh môi trường, nhà cửa và ổn định cuộc sống.
Tại thành phố Hội An, do ảnh hưởng của mưa to cộng với xả lũ của các đập thủy điện.
Khiến nhiều tuyến đường ở phố cổ bị chìm trong biển nước.
Nhiều khu vực trũng thấp ngập sâu hơn 0,5 mét.
Sau khi lũ rút, chính quyền địa phương đã huy động các lực lượng cùng người dân dọn dẹp vệ sinh đường phố, nhà cửa.
Trên địa bàn các huyện miền núi Tây Giang, Phước Sơn, Đại Lộc, nước cũng đã rút.
Ngay sau khi nước rút, các đơn vị địa phương và người dân đã nhanh chóng triển khai vệ sinh môi trường.
Nhằm phòng chống dịch bệnh sau mưa.
Tuy nhiên, các tuyến đường từ xã Phước Thành đi xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, xã Trờ Hy, huyện Tây Giang.
Đi các xã vùng cao vẫn tiếp tục sạt lở, bùn đất từ trên đồi núi trôi xuống gây khó khăn cho phương tiện đi lại.